Trong tháng 4 này, một số chính sách quy định sẽ chính thức có hiệu lực và đi vào đời sống.
Trong đó có Nghị định số 23 của Chính phủ quy định các cơ quan tổ chức và cá nhân phải mua bảo hiểm cháy nổ bắt buộc tại các doanh nghiệp bảo hiểm.
Nghị định này sẽ có hiệu lực từ ngày 15 tháng 4 tới đây.
Theo nghị định này, các cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ như nhà chung cư, khách sạn, nhà khách, nhà nghỉ từ 5 tầng trở lên.
Nhà trẻ, trường mẫu giáo có từ 100 cháu trở lên, cửa hàng xăng dầu có từ một cột bơm trở lên.
Phải mua bảo hiểm cháy nổ bắt buộc tại các doanh nghiệp kinh doanh nghiệp vụ bảo hiểm cháy nổ.
Nghị định quy định đối tượng bảo hiểm cháy nổ bắt buộc là toàn bộ tài sản của cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Gồm nhà, công trình và các tài sản gắn liền với nhà, công trình, máy móc, thiết bị, các loại hàng hóa vật tư.
Đây sẽ là những đối tượng được doanh nghiệp bảo hiểm chịu trách nhiệm bồi thường bảo hiểm khi bị thiệt hại do xảy ra cháy nổ.
Về mức phí bảo hiểm đối với cơ sở có nguy hiểm về cháy nổ.
Trừ cơ sở hạt nhân có tổng số tiền bảo hiểm của các tài sản tại một địa điểm dưới 1.000 tỷ đồng.
Mức phí bảo hiểm được xác định bằng số tiền bảo hiểm tối thiểu nhân với tỷ lệ phí bảo hiểm quy định tại nghị định.
Bộ Công Thương vừa phát đi thông tin lưu ý các doanh nghiệp xuất khẩu hoa quả sang Quảng Tây Trung Quốc.
Theo đó, kể từ ngày 1 tháng 4 năm 2018, các doanh nghiệp Trung Quốc nhập khẩu hoa quả từ Việt Nam.
Khi làm thủ tục xin giấy phép kiểm dịch động thực vật nhập khẩu tại cơ quan quản lý kiểm nghiệm kiểm dịch nhập khẩu Quảng Tây.
Cần cung cấp thêm hình ảnh chụp bao bì chứa thông tin truy xuất nguồn gốc chất lượng sản phẩm.
Thông tin bao gồm tên sản phẩm hoa quả, nguồn gốc xuất xứ, tên hoặc mã số nhà xưởng đóng gói bằng tiếng Trung hoặc tiếng Anh.
Doanh nghiệp có thể dán thêm nhãn để bổ sung các thông tin kể trên.
Đồng thời có mã vạch, QR code hoặc tem chống hàng giả để có thể kiểm tra bất cứ lúc nào.
Vì vậy, để có thể thuận lợi xuất khẩu hoa quả sang Trung Quốc.
Các doanh nghiệp xuất khẩu của Việt Nam cần chủ động phối hợp với các doanh nghiệp nhập khẩu của Trung Quốc.
Trong quá trình làm thủ tục nhập khẩu tại cửa khẩu Trung Quốc.
Bắt đầu từ hôm nay ngày 1 tháng 4, các thí sinh trên cả nước sẽ nộp hồ sơ đăng ký dự thi kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu các trường phổ thông chịu trách nhiệm hướng dẫn.
Thí sinh điền vào phiếu đăng ký dự thi đầy đủ và đúng các thông tin.
Rà soát hồ sơ đăng ký xét công nhận tốt nghiệp nhằm đảm bảo độ chính xác của các thông tin.
Đặc biệt là thông tin về diện ưu tiên để được cộng điểm ưu tiên nếu có.
Xem xét và quyết định điều kiện dự thi của thí sinh.
Sau ngày 20 tháng 4, thí sinh không được thay đổi điểm thi và các thông tin về bài thi môn thi đã đăng ký.